Do ảnh hưởng của khối không khí lạnh đã khiến nhiệt độ tại huyện Sapa, tỉnh Lào Cai giảm thấp.
Ngày hôm nay, nhiệt độ giảm xuống chỉ còn khoảng từ 1 đến 3 độ C.
Rét đậm rét hại kèm theo gió thổi mạnh đã gây ảnh hưởng đến đàn gia súc.
Do đó, để bảo vệ tài sản trước thời tiết khắc nghiệt.
Người dân của các xã huyện vùng cao Sapa đã sơ tán đàn gia súc xuống những vùng thấp hơn.
Khí hậu ấm áp hơn để tránh rét, đồng thời tăng cường các biện pháp giữ ấm cho đàn gia súc.
Tranh thủ giờ nghỉ trưa, anh Mã A Phò che chắn lại chuồng trâu năm con của gia đình.
Đây là chiếc chuồng được anh dựng tạm khi đưa đàn trâu của gia đình di chuyển hơn 20 km.
Từ xã Sapa, huyện Sapa xuống xã Tòng Sành, huyện Bát Sát để tránh rét.
Cùng di chuyển đàn gia súc đi tránh rét với gia đình anh Phò còn có khoảng trên 30 hộ dân khác.
Ngay sau khi nhận được dự báo về tình hình thời tiết trong những ngày sắp tới.
Các hộ dân đã tích cực dự trữ thức ăn và củng cố lại chuồng trại giữ ấm cho đàn gia.
Súc tránh thiệt hại. Năm nay là nghe thời tiết họ báo là năm nay là dễ nhất cả 100 năm là dân họ bảo nhìn trong mạng thì năm nay là dễ nhất. Thì chú phải tính phải chạy trước dưới này, phải chuyển dưới này và xuống là dưới ủy ban xin xã giới thiệu mà chuyển giấy chuyển cho thì để đảm bảo. Về dưới này vẫn làm chuồng, làm cái gì cũng phải chuyển để cho nó đỡ qua mùa đông thì.
Rút kinh nghiệm từ những vụ rét trước, ngay từ đầu mùa đông.
Chính quyền huyện Sapa đã chủ động phối hợp với Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Lào Cai.
Hướng dẫn người dân thực hiện đầy đủ các biện pháp phòng chống rét cho đàn gia súc.
Tuy nhiên, do thời tiết năm nay diễn biến phức tạp, các đợt rét đậm rét hại liên tục kéo dài.
Đã khiến lượng thức ăn dự trữ không đủ gây ảnh hưởng tới đàn gia súc.
Chúng tôi đã chỉ đạo đối với các huyện. Thứ nhất là đối với gần 5.000 cái hộ không có chuồng trại.
Chỉ đạo để phân công cho các đảng viên ở các xã phụ trách 5, 6 hộ.
Thứ nhất là quây và che chắn để đảm bảo cho ấm áp.
Về thức ăn thì do lượng thức ăn dự trữ thấp cho nên là đã chỉ đạo tận dụng những ngày nắng ấm.
Các hộ gia đình tận thu các nguồn thức ăn từ thiên nhiên.
Đồng thời tổ chức chăn thả để giữ lại cái lượng thức ăn đã dự trữ.
Cái thứ ba là bổ sung ngay thức ăn tinh ngay từ đầu vụ để đảm bảo cho sức khỏe của đàn gia súc.
Theo dự báo trong những ngày tới, thời tiết rét đậm, rét hại.
Hiện Ủy ban Nhân dân tỉnh Lào Cai đã ra công điện khẩn.
Chỉ đạo các đơn vị chức năng tăng cường công tác bảo đảm an toàn cho người và vật nuôi.
Giảm thiểu tối đa thiệt hại xảy ra.